Thông tin từ Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm, đơn vị vừa ban hành quyết định xử phạt đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea, tầng 12B, tòa nhà Cienco 4, số 180 Nguyễn Thị Minh Khai, phường 6, quận 3, do loạt vi phạm tại chi nhánh Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea 51A, đường 3/2, phường 11, quận 10.
Theo thanh tra Sở Y tế, Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea có hàng loạt hành vi vi phạm, gồm cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh vượt quá vi phạm chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Không niêm yết giá dịch vụ, ghi tên các khoa phòng trong cơ sở khám chữa bệnh không đúng với hồ sơ được cấp phép.
Cơ sở này còn quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.
Hoạt động không có bảng hiệu theo quy định, không đảm bảo thuốc thiết yếu để kịp thời cấp cứu cho người bệnh, lập sổ khám chữa bệnh không ghi đầy đủ theo quy định.
Với loạt vi phạm trên, Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea bị tước giấy phép hoạt động thời hạn 6 tháng, bị xử phạt 176 triệu đồng.
Người chịu trách nhiệm chuyên môn kỹ thuật của cơ sở cũng bị tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề trong vòng 6 tháng.
Ngoài ra, cơ sở còn bị buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh thiếu nội dung về phạm vi hoạt động chuyên môn ghi trong giấy phép hoạt động.
Ngoài Bệnh viện Thẩm mỹ Dr. Korea, thanh tra Sở Y tế cũng công bố thêm loạt cá nhân cơ sở vi phạm khác.
Cụ thể, ông Trần Vũ Hoàng Phương, Chủ tịch hộ kinh doanh Seraphim Beauty House, số 6 Yên Đỗ, phường 1, quận Bình Thạnh, bị xử phạt 75 triệu đồng.
Ông Phạm Khanh Tân, chủ hộ kinh doanh thẩm mỹ viện New Sky Beauty 69 69A đường 3/2, phường 11, quận 10 bị xử phạt 25 triệu đồng.
Hai chủ hộ kinh doanh này còn bị đình chỉ hoạt động cơ sở đến khi có giấy phép hoạt động và người hành nghề có chứng chỉ hành nghề.
Theo thanh tra Sở Y tế, hai chủ hộ kinh doanh này đều có vi phạm tương tự nhau, sử dụng thuốc, các chất, thiết bị để can thiệp vào cơ thể người.
Làm thay đổi màu sắc da, cân nặng, hình dáng, khiếm khuyết của các bộ phận trên cơ thể.
Xăm phun thêu trên da có sử dụng thuốc gây tê dạng tiêm tại cơ sở, không phải là bệnh viện, có chuyên khoa thẩm mỹ.
Phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ hoặc cơ sở khám chữa bệnh khác có vi phạm hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu MQ MQ Group bị thanh tra Sở Y tế xử phạt 50 triệu đồng.
Tước giấy phép hoạt động trong vòng 3 tháng và tước chứng chỉ hành nghề người chịu trách nhiệm chuyên môn trong 2 tháng.
Vì xảy ra vi phạm tại chi nhánh phòng khám chuyên khoa răng hàm mặt, nha khoa Lọ Lem, số 274 Lê Văn Sĩ, phường 14, quận 3.
Ngoài xử phạt MQ Group, thanh tra Sở Y tế còn xử phạt ông Hồ Minh Ghi, nhân viên làm việc tại nhà khoa số tiền 35 triệu đồng.
Vì có hành vi khám chữa bệnh khi chưa có chứng chỉ hành nghề.
Trước đây, ngay tại địa chỉ của hộ kinh doanh thẩm mỹ viện New Sky Beauty, 6969A đường 3/2, phường 11, quận 10, tp hcm.
Là cơ sở của thẩm mỹ viện Cao Kim.
Dính nhiều lùm xùm, tai biến thẩm mỹ, khiến bệnh nhân nguy kịch phải nhập viện.
Theo tìm hiểu, tại địa chỉ số 6969A đường 3/2, phường 11, quận 10, trước đó nơi đây là địa chỉ của thẩm mỹ viện Cao Kim.
Ngày 13 tháng 1, bệnh nhân TN 40 tuổi, ngụ ở Đồng Nai đến cơ sở thẩm mỹ có tên Cao Kim tại địa chỉ số 69A đường 3/2, phường 11, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Để thực hiện tiêm meso căng bóng da theo lịch hẹn.
Đây là lần thứ tư bệnh nhân thực hiện thẩm mỹ tại cơ sở thẩm mỹ Cao Kim.
Lần gần nhất cách đây một tháng. Bệnh nhân đã được thực hiện ủ tê tại cơ sở thẩm mỹ Cao Kim bằng lidocaine 15.
Sau 40 đến 45 phút, bệnh nhân tiếp tục được thực hiện ủ tê lần hai.
Lần ủ tê này, bệnh nhân bắt đầu xuất hiện các triệu chứng chóng mặt, buồn nôn, đau bụng và mất ý thức.
Cơ sở thẩm mỹ Cao Kim xử trí bằng tiêm một ống adrenaline khi cho rằng bệnh nhân sốc phản vệ.
Sau đó cơ sở đã liên hệ đội cấp cứu ngoại viện thuộc Trung tâm cấp cứu 115 tp hcm đến sơ cứu.
Thực hiện quy trình cấp cứu hồi sinh tim phổi, xử trí phản vệ và chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Nhân dân 115.
Liên quan đến cơ sở tại địa chỉ số 6969A đường 3 trên 2, phường 11, quận 10, ngày 1 tháng 1.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm đã có quyết định xử phạt hành chính đối với bà Nguyễn Thu Vân.
Chủ thẩm mỹ viện Cao Kim tại địa chỉ trên 25 triệu đồng và đình chỉ hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Cho đến khi có đầy đủ hồ sơ pháp lý liên quan đến hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Theo đó, thẩm mỹ viện Cao Kim đã có hành vi sử dụng thuốc, các chất thiết bị để can thiệp vào cơ thể người.
Phẫu thuật, thủ thuật, các can thiệp có tiêm, trích, bơm, chiếu tia sóng, đốt hoặc các can thiệp xâm lấn khác.
Làm thay đổi màu sắc da, hình dạng, cân nặng khiếm khuyết của các bộ phận trên cơ thể như da, mũi, mắt, môi.
Khuôn mặt, ngực bụng, mông và các bộ phận khác.
Xăm phun thêu trên da có sử dụng gây tê dạng tiêm tại các cơ sở không phải là bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Hoặc phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ, hoặc cơ sở khám bệnh chữa bệnh khác có phạm vi hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm cũng vừa ban hành quyết định xử phạt đối với ông Trần Vũ Hoàng Phương.
Chủ hộ kinh doanh Seraphim Beauty House bị xử phạt và đình chỉ hoạt động vì nhiều vi phạm.
Cụ thể, cơ sở Seraphim Beauty House tại số 6 Yên Đỗ, phường 1, Bình Thạnh, tp hcm.
Đã vi phạm theo quy định tại khoản 6 điều 40 Nghị định 117/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế, sử dụng thuốc, các chất thiết bị để can thiệp vào cơ thể người.
Phẫu thuật, thủ thuật, các can thiệp có tiêm trích, bơm, chiếu tia, sóng, đốt hoặc các can thiệp xâm lấn khác.
Làm thay đổi màu sắc da, cân nặng, hình dáng, khiếm khuyết của các bộ phận trên cơ thể, da, mũi, mắt, môi, khuôn mặt, ngực, bụng, mông và các bộ phận khác trên.
Cơ thể. Xăm phun thêu trên da có sử dụng thuốc gây tê dạng tiêm tại cơ sở không phải là bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ hoặc cơ sở khám chữa bệnh khác có phạm vi hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ.
Bên cạnh đó, cơ sở Seraphim Beauty House còn có hành vi khám bệnh chữa bệnh khi chưa có chứng chỉ hành nghề.
Với vi phạm trên, cơ sở Seraphim Beauty House bị xử phạt 75 triệu đồng và đình chỉ hoạt động cơ sở.
Đến khi có giấy phép hoạt động.
Và người hành nghề có chứng chỉ hành nghề.